Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, thời gian qua, các cấp, các ngành thành phố Hà Nội đang rất quyết liệt vào cuộc xử lý vi phạm trật tự xây dựng đất đai, đặc biệt là trong lĩnh vực đất nông nghiệp.
Tuy nhiên, tại một số địa phương vẫn còn tình trạng thiếu kiên quyết, thờ ơ với nhiệm vụ được giao để cho vi phạm ngang nhiên tồn tại, thách thức sự nghiêm minh của pháp luật.
Điển hình như tại huyện Đan Phượng, hàng loạt công trình vi phạm trật tự xây dựng, đất nông nghiệp ở nhiều xã bị lấn chiếm và sử dụng sai mục đích nhưng không được xử lý triệt để, khiến công luận đặt ra câu hỏi có hay không việc chính quyền cơ sở dung túng cho vi phạm.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi nhận được.

Tân Lập, Tân Hội, Đan Phượng, Thọ An thuộc huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội, nơi mà thời gian vừa qua được xem là điểm nóng của việc vi phạm trật tự xây dựng, lấn chiếm hành lang an toàn giao thông và sử dụng sai mục đích đất nông nghiệp được thuê để xây dựng nhà xưởng.
Tuy nhiên, chính quyền cơ sở lại không hề có những động thái vào cuộc nào mà hoàn toàn bất lực, không xử lý được, hoặc nếu có xử lý cũng chỉ mang tính chất hình thức nhằm đối phó, xoa dịu dư luận.
Theo phản ánh của người dân, có rất nhiều công trình, nhà xưởng được xây dựng và sử dụng trái phép tại địa bàn các xã này.
Và mặc dù các công trình này tồn tại trong thời gian dài hoặc đang trong quá trình xây dựng, nhưng lại không hề bị cơ quan chức năng nào xử lý triệt để.
Phải chăng chính quyền cơ sở đang buông lỏng quản lý, bao che cho việc xây dựng các công trình, dự án trái phép trên đất nông nghiệp ở địa phương này?
Quan điểm của xã là đề nghị là cho như thế là hợp thức tất cái đất mà gọi là đất 5% mà được chia từ những năm 60. Thế nhưng theo cái chủ trương chung của thành phố với của tỉnh Hà Tây trước đây thì đều nói là những cái hộ vi phạm là người ta không có bức xúc về nhà ở thì cho hợp thức. Còn những cái hộ.
Và xác định nguyên nhân của hiện trạng vi phạm trật tự xây dựng khá nhức nhối trên địa bàn là có việc cán bộ cơ sở có biểu hiện bao che, làm ngơ cho công trình vi phạm, dẫn đến công trình đã xây xong, thậm chí đã xây dựng với quy mô lớn rồi mới bị phát hiện.
Mặc dù Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo quyết liệt là vậy, nhưng tại huyện Đan Phượng, nhiều xã vẫn còn tình trạng thiếu kiên quyết.
Thờ ơ với nhiệm vụ được giao để cho vi phạm ngang nhiên tồn tại.
Như xã Tân Lập có tồn tại rất nhiều công trình vi phạm trật tự xây dựng và xây dựng trên đất nông nghiệp.
Cùng với đó là dọc tuyến đường 422, cụm 8, xã Tân Lập.
Dù là đất nông nghiệp, đất xen kẹt, nhưng cũng xuất hiện hàng loạt nhà xưởng được lợp tôn làm các tiệm rửa xe, đại lý kinh doanh.
Các công trình nhà ở kiên cố được xây dựng tràn lan, tình trạng san lấp ao hồ rồi.
Lấn chiếm để làm bãi tập kết vật liệu xây dựng cũng diễn ra ngang nhiên nhưng hoàn toàn không bị xử lý.
Trước hiện trạng này, dư luận đang đặt câu hỏi là chức năng giám sát, quản lý của chính quyền cơ sở và của huyện Đan Phượng đang ở đâu?
Khi các vi phạm vẫn ngang nhiên diễn ra như vậy?
Thì báo cáo anh là về cái trách nhiệm thì đương nhiên là xã là chịu trách nhiệm là chính. Đấy, thì.
Còn về phía huyện và phía phòng thì báo cáo anh là cũng đã.
Chỉ đạo đôn đốc, đôn đốc rất nhiều.
Nhưng mà về cái có những một số trường hợp chậm xử lý vi phạm thì báo cáo anh là Ủy ban huyện cũng đã chỉ đạo thành lập đoàn thanh tra các vụ.
Đã thanh tra một số xã, báo cáo anh đấy.
Đấy là do Ủy ban huyện đã chỉ đạo, phòng tài nguyên đã tham mưu nhưng xã chậm triển khai.
Thì là cái chậm triển khai thực hiện văn bản của cấp trên thì trách nhiệm của xã.
Theo như lời vị Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường.
Thì để xảy ra hiện trạng như trên, trách nhiệm trước hết thuộc về cấp xã.
Cứ cho là như vậy. Còn trách nhiệm phía sau có phải thuộc về cấp huyện hay không?
Số lượng công trình bị huyện xử lý chiếm bao nhiêu phần trăm so với số công trình vi phạm?
Việc đá quả bóng trách nhiệm còn kéo dài đến bao giờ?
Từ khi thành phố ban hành cái quyết định 04 đến nay, yêu cầu quản lý về cái đất đai.
Thì đối với như thế là trên địa bàn xã cũng như là huyện.
Thì là cho rà soát lại toàn bộ.
Ủy ban huyện thành lập một tổ công tác đặc biệt.
Rà soát đối với tất cả những trường hợp vi phạm trên địa bàn xã.
Để báo cáo với thành phố là đối với những trường hợp vi phạm.
Và những kể từ chấm dứt cái việc coi như là vi phạm đó.
Thế thì báo cáo thực các anh là người dân ấy.
Thì người ta cứ nghĩ là bây giờ là rà soát như thế.
Là các hộ vi phạm là được coi như là hợp thức.
Thế và cái đất này thì chúng tôi thì báo cáo thực các anh là nó nằm.
Toàn bộ là trong khu quy hoạch của khu dân cư.
Chứ không nằm ngoài quy hoạch. Đấy, báo cáo từ các anh là như vậy.
Chính vì thế cho nên là trong quá trình quản lý của chúng tôi rất là khó khăn.
Nhưng cái việc quản lý thì chúng tôi vẫn phải thiết lập về mặt hồ sơ.
Và chúng tôi như thế là những trường hợp nào mà vi phạm ngoài quy hoạch.
Thì chúng tôi đều coi là tháo dỡ tức thì.
Còn những trường hợp mà nó trong cái vị trí quy hoạch.
Thì chúng tôi vẫn làm hồ sơ và báo cáo Ủy ban huyện.
Theo điều 208 luật đất đai quy định rõ rồi.
Trách nhiệm của chủ tịch ủy ban xã phải tăng cường kiểm tra.
Phát hiện những trường hợp phát sinh vi phạm thì phải xử lý kịp thời.
Tuy nhiên cũng báo cáo với các anh rằng là.
Ở trên địa bàn huyện Đan Phượng thì cũng có những cái nó đặc thù một chút.
Này báo cáo đây không, thứ nhất là năm 1960 chia đất 5% đất.
và năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy chia đất nông nghiệp mười
Thì lúc ý là các cái đất nằm trong khu dân cư.
Như đặc biệt các xã Tân Lập, Thọ An và một số xã khác.
Nằm trong khu dân cư.
Đấy, cho nên là cái việc người ta xây dựng vi phạm.
có những trường hợp vi phạm từ năm tám mươi
80, trước năm 90, rất lâu rồi.
Để nó làm cho vui cư.
Cái chúng tôi cũng đang báo cáo huyện để báo cáo Ủy ban thành phố xem xét.
Để cho phép chuyển đổi mục đích theo đúng quy định.
Báo cáo anh thế, cho nên là dẫn đến là cái việc vi phạm.
Ở trong khu dân cư nó cũng tương đối.
Tình trạng xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp, đất công.
Vẫn diễn ra liên tục.
Tại huyện Đan Phượng và dường như chưa có dấu hiệu dừng lại.
Có vẻ như các hội nghị và văn bản Ủy ban nhân dân huyện chỉ đạo ban hành.
Chỉ mang tính chất hình thức nên không đạt hiệu quả.
Chưa quán triệt nội dung chỉ thị số 04 ngày 14 tháng 1 năm 2000.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Có thể thấy, công tác quản lý trật tự xây dựng trên địa bàn huyện Đan Phượng.
Còn bộc lộ nhiều bất cập, yếu kém.
Việc các công trình sai phạm dù lỗi ít hay nhiều.
Nhưng chỉ bị nhắc nhở mà không có biện pháp xử lý nào triệt để.
Sẽ gây ra nhiều tiền lệ xấu, gây bức xúc trong nhân dân.
Và nếu không xử lý một cách kiên quyết.
Thì chính họ là tác giả của bức biếm họa về trật tự đô.